Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến cơ quan Trung ương Đoàn giai đoạn.
2015-2020. 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước của Trung ương Đoàn đã được quan tâm chỉ đạo, bám sát chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc và chủ đề công tác hàng năm.
Các phong trào hành động cách mạng của đoàn, chương trình đồng hành với thanh niên được triển khai rộng khắp, thiết thực và hiệu quả, bền vững, sáng tạo, phù hợp với từng đối tượng thanh niên, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nhân dịp này, Trung ương Đoàn đã trao tặng bằng khen cho 9 tập thể và 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác thi đua thời gian qua, một cá nhân được nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng 3.